Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Sáng nay, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã tới thăm và làm việc tại Công an tỉnh An Giang.
Tham dự buổi làm việc có các đồng chí Lê Khánh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Hồng Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy An Giang.
Nhân kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng biểu dương.
Chúc mừng những kết quả trên các mặt công tác của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Công an tỉnh An Giang nói riêng thời gian qua.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, các thế hệ công an nhân dân không ngừng phấn đấu.
Thực hiện tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Góp phần bảo vệ Đảng, nhà nước và sự bình yên của nhân dân.
Qua đó, viết nên trang sử hào hùng của lực lượng công an nhân dân.
Đảng, nhà nước và nhân dân đánh giá cao sự nỗ lực này.
Đồng thời tin tưởng lực lượng công an nhân dân hôm nay tiếp nối truyền thống của thế hệ đi trước.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tin tưởng với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt.
Lực lượng công an nhân dân nói chung và công an tỉnh An Giang sẽ hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Chung sức xây dựng đất nước ngày càng phát triển.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và của cá nhân đồng chí Chủ tịch nước.
Đối với lực lượng công an nhân dân nói chung, công an tỉnh An Giang nói riêng.
Nghiêm túc tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Công an tỉnh An Giang.
Sẽ quán triệt xây dựng chương trình hành động cụ thể và tổ chức thực hiện có hiệu quả trong thời gian tới.
Nhất là triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Thưa quý vị, nằm trong chuỗi các chương trình nghệ thuật biểu diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Do Bộ Công an tổ chức nhân dịp kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Vào tối qua đã diễn ra chương trình hòa nhạc giao hưởng tháng 8 với nhiều tác phẩm nổi tiếng thế giới.
Từ âm nhạc kinh điển đến các bản nhạc phim đặc biệt quen thuộc với người Việt vào thập niên 80, 90 của thế kỷ 20.
Qua sự trình diễn của dàn nhạc giao hưởng mặt trời cùng một số nghệ sĩ nổi tiếng đến từ Anh, Mỹ và Việt Nam.
Đến dự và thưởng thức chương trình có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Các đại sứ, đại diện các cơ quan ngoại giao, các tổ chức quốc tế tại Hà Nội cùng đông đảo văn nghệ sĩ, trí thức, nhà nghiên cứu nghệ thuật.
Chương trình tiếp tục nhận được những phản hồi tích cực và đem lại nhiều cung bậc cảm xúc ấn tượng cho người xem.
Các nghệ sĩ đã dẫn dắt khán giả đi qua ba chương của buổi diễn.
Từ những bản opera lẫy lừng như Carmen của Bizet, Madama Butterfly, O mio Babbino Caro của Puccini hay La Traviata của Verdi.
Đến những giai điệu định mệnh của Beethoven và cả những bản nhạc phim Broadway đã vô cùng quen thuộc với khán giả như Romeo và Juliet.
You.
Tôi rất vui mừng.
Ở đây ngày hôm nay, đây là lần đầu tiên tôi được thưởng thức âm nhạc tại nhà hát Hồ Gươm, một không gian biểu diễn nghệ thuật mới của thủ đô Hà Nội.
Tôi nghĩ tất cả các tiết mục rất tuyệt. Tuy nhiên, tiết mục mà tôi ấn tượng nhất chính là tiết mục của ca sĩ Việt Nam, thực sự rất ấn tượng.
Các nghệ sĩ, ca sĩ đều rất tuyệt vời khi biểu diễn những kiệt tác của thế giới.
Chúng tôi thực sự hòa mình vào không gian biểu diễn nghệ thuật này.
Tôi biết là nhà hát mới đi vào hoạt động và nó được xây dựng để biểu diễn tất cả loại hình nghệ thuật.
Nói chung mọi thứ rất chuyên nghiệp.
Hòa nhạc giao hưởng tháng 8 thực hiện bởi dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng người Pháp Oliver Ochami.
Tham gia chương trình có 4 nghệ sĩ khách mời nổi tiếng.
Những cái âm thanh như là của trời đất, như là của thiên nhiên đã mang lại.
và tôi nghĩ rằng là đây là một trong những cái cảm xúc mà chúng ta có thể nhận ra trong những cái hình ảnh này
Ở đây đã có một cái sự trang bị với hệ thống âm thanh cũng như là một cái nhà hát tuyệt vời cho thành phố Hà Nội.
Trong không gian lộng lẫy của khán phòng lớn ở nhà hát Hồ Gươm.
Tại phần 3 của đêm nhạc, tiếng vĩ cầm của nghệ sĩ hàng đầu thế giới Caroline Campbell.
Liên tục đưa khán giả phiêu du qua nhiều miền cảm xúc với những trải nghiệm thú vị.
Khi được hòa mình với hành trình âm nhạc, khám phá văn hóa, con người ở nhiều vùng miền trên thế giới.
Đây cũng là phần biểu diễn đầy sắc màu với những bản nhạc phim, nhạc kịch Broadway.
Đã vô cùng quen thuộc với khán giả Việt Nam như Titanic, Top Gun, Cướp biển vùng Caribe.
Công chúng được thưởng thức những cái sản phẩm âm nhạc cao cấp như thế này.
Đấy là một cái mà có lẽ là sự mong đợi của rất nhiều người đã lâu rồi.
Bao nhiêu người vẫn nói là bao nhiêu lâu nay rồi thủ đô không có được một cái nhà hát.
Mà cao cấp như thế này được rất lâu rồi, từ khi.
Cách đây có thể là hơn 100 năm là nhà hát lớn rồi.
Bây giờ mới lại có một cái nhà hát mà ở cái thời đại hiện nay.
Nó xứng tầm với lại quốc tế.
Thì đấy là một cái niềm vui rất là lớn của chúng tôi.
Trong chương trình, người yêu âm nhạc Việt Nam tiếp tục có dịp thưởng thức tác phẩm.
Bài ca Hy vọng, một sáng tác của nhạc sĩ Văn Ký.
Đây cũng là tác phẩm cuối cùng với aria Nessun Dorma của Puccini.
Khép lại đêm hòa nhạc với phần trình diễn.
Đầy ấn tượng của toàn bộ nghệ sĩ tham gia chương trình.
Thành công của đêm hòa nhạc cùng với thành công của chương trình.
Đất nước niềm vui vào ngày 17 tháng 8 vừa qua.
Thêm một lần nữa, tiếp tục khẳng định vai trò vị thế của nhà hát Hồ Gươm.
Viên ngọc mới của thủ đô.
Nơi luôn sẵn sàng và là điểm đến xứng tầm của các nghệ sĩ quốc tế.
Với những chương trình nghệ thuật đẳng cấp quốc tế. Tiếp nối thành công của hai đêm diễn, vào tối nay khán giả sẽ được thưởng.